Giá vàng thế giới đã có phiên tăng phi mã trong bối cảnh đại dịch COVID-19 với làn sóng lây nhiễm thứ hai đang bùng phát trên toàn thế giới.
Và giá vàng trong nước cũng tiếp tục tăng theo giá thế giới.
Giá vàng miếng SJC được niêm yết vào sáng nay đã tăng từ 200 đến 300 nghìn đồng một lượng so với chiều ngày hôm qua.
9 giờ sáng, lượng người đến mua bán vàng tại cửa hàng Bảo Tín Minh Châu bắt đầu đông hơn mọi khi.
Sau nhiều ngày giữ ở mức trên 49 triệu đồng một lượng, giá vàng đã tăng thủng mốc 50 triệu đồng một lượng trong 2 ngày qua.
Mở đầu phiên sáng nay, giá vàng niêm yết mua bán là 50 triệu 010, 50 triệu 560 nghìn đồng một lượng, tăng tới hơn 300 nghìn đồng một lượng so với chiều qua.
Tôi thì thấy cái giá vàng nó cũng đang lên một tí mà tôi cũng đang cần tiền, thế là tôi cũng đi đến tôi bán.
Nhà tôi có việc, tôi biết là cao tôi cũng vẫn phải dùng đến thì tôi cũng phải mua.
Tôi thấy là mấy hôm nay thì giá vàng nó lên thì tôi cũng có một

tôi thấy giá vàng nó lên tôi cũng có một ít giữ chữ ở nhà

Lượng người giao dịch đông nhưng mua bán trái chiều, chủ yếu là mua bán nhỏ lẻ.
Các nhà đầu tư cá nhân khá thờ ơ với đợt tăng giá này, chủ yếu chỉ quan sát.
Lượng giao dịch chủ yếu tập trung vào buổi sáng, buổi chiều các cửa hàng khá vắng khách.
Vàng trang sức của Bảo Tín Minh Châu được niêm yết giá mua bán quanh mốc 49 triệu 450 nghìn, 50 triệu 350 nghìn đồng một lượng.
Khoảng cách mua bán rút ngắn hơn so với tuần trước.
Giá vàng sáng nay trên thị trường thế giới tiếp tục tăng dữ dội và lần đầu tiên kể từ năm 2011 vượt trên ngưỡng cản quan trọng là 1.800 đô la Mỹ một ounce.
Hiện giá vàng thế giới đang neo ở mốc 1.810 đô la Mỹ một ounce.
Theo các chuyên gia, giá vàng có thể tăng tới 55 triệu đồng một lượng nếu giới đầu tư thận trọng với chứng khoán và dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến khó lường trên thế giới.